Trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 3, tại khu di tích quốc gia đặc biệt Côn Sơn, Kiếp Bạc, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội thi gói bánh chưng, giã bánh dày lần thứ 9.
Đây là hoạt động mở màn cho lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc hai nghìn mười chín.
Tham dự hội thi gói bánh chưng giã bánh dày tại lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay có sự tham gia của 60 nghệ nhân thuộc 12 đội đến từ các địa phương trong tỉnh.
Các sản phẩm tiêu biểu giành giải tại hội thi được lựa chọn làm lễ vật trong lễ dâng hương tại chùa Côn Sơn, đền Nguyễn Trãi, đền Trần Nguyên Đán, đền Kiếp Bạc.
Đây là nghi lễ thể hiện lòng thành kính dâng lên các bậc tiền nhân.
Hội thi là một nét đẹp văn hóa hướng về cội nguồn và nhắc nhở các thế hệ sau giữ gìn và phát huy giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc.